Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm khẳng định thông tin đang lan truyền trên mạng xã hội.
Về việc là không cho người dân di chuyển trong 7 ngày và đây là thông tin giả mạo.
Các cơ quan chức năng đang tập trung phối hợp khẩn trương xác định và xử lý đối tượng tung tin giả mạo.
Trên theo đúng quy định của pháp luật.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cũng lưu ý trong thời gian dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Trên không gian mạng xuất hiện nhiều thông tin sai lệch, xuyên tạc, xấu độc nhằm gây hoang mang cho dư luận.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của thành phố.
Vì vậy người dân cần theo dõi, nắm bắt thông tin qua các kênh thông tin chính thống.
Và không chia sẻ các thông tin chưa được xác thực.